Nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, sáng nay Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại số nhà 67 khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Cùng dự lễ dâng hương có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa, lãnh đạo Văn phòng Tổng Bí thư, Văn phòng Chủ tịch nước.
Năm nào cũng vậy, vào dịp lễ trọng đại của đất nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đều vào dâng hương tại nhà 67, thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của nhân dân Việt Nam.
Ngày 2 tháng 9 năm nay, cả nước kỷ niệm 75 năm Quốc khánh, một sự kiện trọng đại của đất nước, cũng là kỷ niệm 51 năm ngày Bác Hồ.
Đi xa mãi mãi.
Tròn 75 năm trước, tại quảng trường Ba Đình lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, một văn kiện lịch sử trọng đại.
Cho đến nay vẫn còn nguyên giá trị, thể hiện tư tưởng, trí tuệ, tâm hồn, bản lĩnh và nhân cách Hồ Chí Minh.
Tuyên ngôn độc lập là một cái văn kiện lịch sử bất hủ.
Còn sống mãi. Trách nhiệm của chúng ta là phải thực hiện cho bằng được cái di chúc đã đành rồi, cái tuyên ngôn độc lập, cái văn kiện đầu tiên có lẽ toàn thế giới biết đến, rất quan trọng. Bằng bất cứ một cái giá nào giữ cho được độc lập tự do của đất nước.
Năm nay nó có cái ý nghĩa kỷ niệm 75 năm.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, năm nay kỷ niệm Quốc khánh đúng vào dịp các cấp ủy Đảng trong cả nước đang tiến hành đại hội, chuẩn bị tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, một sự kiện hết sức trọng đại của Đảng, của đất nước.
Bác nói rằng là Đại hội Đảng là một sự kiện lớn, rất là trọng đại của Đảng và của dân tộc.
Làm cho Đảng và dân đã đoàn kết càng đoàn kết hơn nữa, và tư tưởng hành động đã nhất trí, đã thực hiện tốt, càng nhất trí càng thực hiện tốt hơn nữa. Cũng nói rất đơn giản. Đây là tư tưởng chỉ đạo. Năm nay chúng ta tiến hành đại hội Đảng các cấp.
Nói chuyện thân mật với cán bộ, nhân viên khu di tích.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước một lần nữa hoan nghênh, cảm ơn anh chị em đã luôn nỗ lực cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đảm nhận công tác này là vinh dự lớn, đồng thời cũng là trách nhiệm, phải làm sao giới thiệu cho hết, miêu tả, truyền cảm được cho tất cả tư tưởng, tình cảm, trí tuệ, nhân cách của Bác Hồ.
Cũng trong ngày hôm nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tham quan trưng bày chuyên đề.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Với gần 100 bức ảnh tư liệu quý, trưng bày giúp người xem hiểu rõ hơn về công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc.